Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tối nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ trao bằng Tổ quốc ghi công.
Và khai trương cổng thông tin điện tử về liệt sĩ, mộ liệt sĩ và nghĩa trang liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành và địa phương.
Trải qua các cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc, đã có hàng triệu các anh hùng liệt sĩ ngã xuống.
Trong suốt 71 năm qua, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn luôn ghi nhớ công ơn to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Các thương binh, bệnh binh và người có công với cách mạng.
Vì vậy, việc quan tâm chăm sóc, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của thương binh bệnh binh.
Gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng là đạo lý truyền thống của dân tộc.
Là chủ trương quan điểm nhất quán của Đảng, Nhà nước ta đối với các thế hệ cha ông đã ngã xuống vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Một trong những công việc quan trọng mà Đảng, Nhà nước và các cơ quan chức năng xác định đến năm hai nghìn.
Đó là phấn đấu giải quyết căn bản các hồ sơ.
Đề nghị công nhận là thương binh, liệt sĩ còn tồn đọng.
Đây là một công việc khó khăn, nhưng với quyết tâm của mình.
Ngành lao động thương binh và xã hội được giao trọng trách là đầu mối triển khai thực hiện.
Đã và đang nỗ lực với quyết tâm cao nhất hoàn thành nhiệm vụ.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã bấm nút khai trương cổng thông tin điện tử về liệt sĩ.
Và 483 gia đình liệt sĩ sẽ được trao bằng Tổ quốc ghi công.
Trước đó, Thủ tướng đã tới thăm gia đình mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Tẹo.
sinh năm một nghìn chín trăm hai mươi chín
Trú tại phường Ngô Quyền. Mẹ Nguyễn Thị Tẹo có hai người con hy sinh trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Tiếp đó, Thủ tướng đến thăm gia đình thương binh 4 trên 4 Phạm Như Ý.
Sinh năm 1935, trú tại phường Quang Trung.
Và gia đình thương binh 1 trên 4 Đặng Đức Thuần, sinh năm 1949, trú tại phường Lê Lợi.
Thủ tướng bày tỏ lòng tri ân sâu sắc đối với các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước, nhân dân luôn luôn ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ.
Và luôn quan tâm chăm lo gia đình người có công với cách mạng.